Thưa quý vị, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đang chịu ảnh hưởng của đới gió Đông Nam dầu ẩm.
Từ biển thổi vào đất liền.
Vì thế thời tiết khá dễ chịu trong hôm nay.
Trời không mưa, có nắng nhẹ và không xuất hiện nắng nóng.
Những cơn mưa có chăng cũng chỉ xảy ra vào đêm và sáng sớm.
Mang lại một bầu không khí dịu mát cho khu vực này.
Nhiệt độ trưa chiều ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
2 ngày sau, nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Oi nóng nhẹ vào lúc trưa chiều.
Tây Bắc Bộ cũng đang trong những ngày dịu mát.
Nắng gián đoạn và mưa rông chỉ xảy ra vào khoảng thời gian tối đêm.
Dự báo sang đến ngày 13 thì gió đông nam yếu đi.
Nhiệt độ tại Bắc Bộ tăng lên nhưng vẫn chưa xảy ra nắng nóng trên diện rộng trở lại.
Thời tiết vẫn rất dễ chịu.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó mỗi ngày nhiệt độ tăng nhẹ từ 1 cho đến 2 độ.
Xuôi xuống Trung Bộ, thời tiết tại đây đang có sự phân hóa.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nằm trong vùng tác động của đới gió đông nam.
Của khối không khí biển.
Vì thế trong 3 ngày tới tại khu vực này.
Thời tiết chủ đạo là có nắng nhưng không gắt.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là từ 33 đến 35 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Oi nóng vẫn xuất hiện vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Cũng có sự phân hóa thời tiết.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Bình Định.
Thì thời tiết khô ráo.
Nam Trung Bộ thì lại có mưa rông rải rác vào lúc trưa chiều.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Tuy nhiên thời tiết nhìn chung là cũng không có nhiều hình thế bất lợi.
Nhiệt độ trưa chiều ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Đến ngày 13 thì nhiệt độ tăng lên.
Chạm mức là 32 ba mươi năm độ.
Tây Nguyên cũng đang chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên mưa rông sẽ gia tăng trong 2 ngày tới.
Cục bộ có nơi có mưa rông lớn.
Nên người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Trong cơn rông.
Đến ngày 13 thì mưa giảm dần.
Và nhiệt độ sẽ tăng.
Cụ thể, trưa chiều 3 ngày tới.
nhiệt độ đều đạt ở mức là hai mươi chín ba mươi hai độ

Mưa lớn cũng đang hiện diện.
Tại Nam Bộ và sẽ còn duy trì.
Trong 2 ngày tới tại đây.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp gây mưa.
Cục bộ một vài nơi sẽ có mưa với lượng khá.
Kèm theo đó là cảnh báo về ngập úng.
Do có mưa nên nhiệt độ cũng không tăng cao.
Cả 3 ngày tới đều không vượt quá mức.